Dù chưa được cơ quan chức năng cấp phép, nhưng khoảng 2 tháng nay tại tỉnh Quảng Ngãi đã hình thành bãi chữ cát khổng lồ.
Đe dọa an toàn hành lang giao thông tuyến quốc lộ 1A và ô nhiễm môi trường gây bức xúc trong nhân dân.
Trên diện tích hơn 3.000 m hai, hàng trăm nghìn khối cát được tập kết vào bãi chứa ở phường Trương Quang Trọng, thành phố Quảng Ngãi.
Những bãi cát cao từ 7 đến 10 mét làm che khuất tầm nhìn của các phương tiện giao thông trên tuyến quốc lộ 1A.
Và tuyến đường vào trung tâm thành phố Quảng Ngãi.
Chỉ trong thời gian ngắn, nhiều bãi chứa tập kết cát trái phép đã hình thành.
Theo thống kê của ngành chức năng, có 7 bãi chứa tập kết cát trái phép khu vực trung tâm thành phố Quảng Ngãi.
Theo chính quyền địa phương, sau khi khai thác tại các mỏ cát, các doanh nghiệp đưa về dự trữ.
Tại các khu đất trống để thi công các dự án công trình trên địa bàn tỉnh.
Những bãi chứa cát trái phép này gây tai nạn giao thông, đe dọa an toàn của người dân khi.

Trước tình hình trên, các ngành chức năng tỉnh Quảng Ngãi sớm có phương án xử lý.
Di rời để bảo đảm an toàn cho người dân nơi đây.